Hội nghị Ban chấp hành tổ chức các hãng thông tấn châu Á Thái Bình Dương lần thứ 44.
Do Thông tấn xã Việt Nam đăng cai tổ chức đã khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại sứ các nước.
Có hãng thông tấn là thành viên ban chấp hành tổ chức các hãng thông tấn châu Á Thái Bình Dương.
Hội nghị tập trung vào ba nội dung mang tính thời sự cao của báo chí hiện nay.
Gồm chiến lược của các hãng thông tấn nhằm ứng phó với việc thay đổi thói quen sử dụng thông tin.
Tập trung vào các nội dung video và nền tảng YouTube, tin giả và kiểm chứng thông tin báo chí.
Giành lại niềm tin đối với báo chí chính thống.
Trong bài phát biểu chào mừng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao chủ đề của hội nghị và nhấn mạnh.
Một nền báo chí sáng tạo, chuyên nghiệp sẽ cuốn hút độc giả và khán thính giả.
Củng cố niềm tin của công chúng, đặc biệt trong bối cảnh tin giả đang bào mòn lòng tin của xã hội đối với truyền thông.
Phó Thủ tướng bày tỏ tin tưởng đại diện các hãng thông tấn tham dự hội nghị sẽ cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm phát triển.
Và xây dựng chiến lược trong kỷ nguyên số, đề ra được những giải pháp hữu hiệu để nâng cao hiệu quả hoạt động trao đổi thông tin.